Thưa quý vị, sáng nay 11 tháng 5, hội nghị lần thứ 12 Ban chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 đã khai mạc trọng thể tại thủ đô Hà Nội.
Hội nghị diễn ra dưới sự chủ trì của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Và truyền hình nhân dân xin trân trọng giới thiệu toàn văn phát biểu của đồng chí Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng.
Kính thưa các đồng chí Trung ương, thưa các đồng chí tham dự hội nghị.
Theo chương trình vừa được Trung ương thông qua tại hội nghị này, Ban Chấp hành Trung ương sẽ bàn và quyết định về các vấn đề.
Phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13, phương hướng bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15.
Và đại biểu Hội đồng nhân dân các cấp nhiệm kỳ.
Và việc phân bổ đại biểu dự Đại hội 13 của Đảng và một số vấn đề quan trọng khác.
Trước hết, tôi xin được thay mặt Bộ Chính trị, Ban Bí thư và với tình cảm cá nhân.
Nhiệt liệt chào mừng và gửi tới các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng và các đồng chí đại biểu tham dự hội nghị.
Lời thăm hỏi chân tình và lời chúc tốt đẹp nhất.
Sau đây, tôi xin phát biểu một số ý kiến có tính chất gợi mở, nêu vấn đề để các đồng chí quan tâm, nghiên cứu, thảo luận và xem xét quyết định.
Một là về phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Như các đồng chí đã biết.
Ngay sau khi thành lập các tiểu ban.
Ban chuẩn bị Đại hội 13 của Đảng tại Hội nghị Trung ương 8.
Việc chuẩn bị các văn kiện đại hội đã được tiến hành một cách khẩn trương, nghiêm túc, kỹ lưỡng.
Trung ương đã cho ý kiến về các dự thảo văn kiện ở hai hội nghị Trung ương 10 và 11.
Và hiện nay các dự thảo văn kiện đại hội đã được gửi đến các cấp ủy, tổ chức Đảng trong cả nước.
Để lấy ý kiến tại Đại hội Đảng bộ các cấp.
Từ nay cho đến Đại hội Đảng toàn quốc.
Cùng với việc tiếp tục hoàn thiện các dự thảo văn kiện đại hội.
Ban Chấp hành Trung ương phải tập trung công sức cho việc chuẩn bị nhân sự đại hội theo quy định của điều lệ Đảng.
Đây là một nhiệm vụ cực kỳ quan trọng.
Đòi hỏi chúng ta phải dày công chuẩn bị theo một quy trình chặt chẽ.
Và tiến bộ phù hợp.
Như các đồng chí đã biết.
Là mới đây, tại hội nghị cán bộ toàn quốc ngày 23 tháng 4 năm 2020.
Được phép của Bộ Chính trị.
Tôi đã phát biểu một số ý kiến có tính chất gợi mở, định hướng về vấn đề này.
Và hình như là được dư luận cán bộ, đảng viên và nhân dân hoan nghênh, đồng tình.
Ủng hộ. Tại.
Hội nghị hôm nay, Trung ương sẽ thảo luận cho ý kiến và xem xét quyết định.
Phương hướng công tác nhân sự Ban Chấp hành Trung ương khóa 13.
Để làm cơ sở cho việc chuẩn bị nhân sự tham gia Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy ban Kiểm tra Trung ương khóa 13.
Và nhân sự lãnh đạo chủ chốt các cơ quan nhà nước.
Nhiệm kỳ 2021 2026 sẽ được bàn tại các hội nghị tiếp theo. Việc xác định phương hướng công tác nhân sự phải.
Xuất phát từ yêu cầu thực hiện đường lối nhiệm vụ chính trị của Đảng, xây dựng và bảo vệ.
Công việc quan trọng mà Bộ Chính trị đã giải quyết từ sau Hội nghị Trung ương 11 tháng 10 năm 2019 đến Hội nghị Trung ương lần này.
Báo cáo công tác kiểm tra, giám sát và kỷ luật trong Đảng năm 2015.
Đề nghị các đồng chí dành thời gian nghiên cứu kỹ và cho ý kiến vào những vấn đề cụ thể nhưng hết sức quan trọng này.
Góp phần nâng cao chất lượng lãnh đạo, sức chiến đấu của tập thể Bộ Chính trị, Ban Bí thư, Ủy ban Kiểm tra Trung ương trong thời gian tới.
Thưa các đồng chí, hội nghị của chúng ta diễn ra đúng vào thời điểm cả nước đang có rất nhiều hoạt động kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng hoàn toàn miền Nam, thống nhất đất nước.
Sự kiện này lớn lắm, rất thiêng liêng và quan trọng.
Năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.